Tại thành phố Hồ Chí Minh, đoàn công tác của Ủy ban Pháp luật của Quốc hội đã có buổi làm việc với đại diện các đoàn đại biểu Quốc hội khu vực phía Nam.
Về công tác tiếp thu chỉnh lý dự án luật cư trú sửa đổi.
Tại buổi làm việc, đại biểu tập trung thảo luận về phương thức quản lý dân cư theo số định danh cá nhân cập nhật thông tin trên cơ sở dữ liệu quốc gia.
Bổ sung trường hợp xóa đăng ký thường trú, khái niệm cư trú, các hình thức cư trú, biện pháp tăng cường quản lý cư trú khi áp dụng xóa bỏ hộ khẩu.
Quyền và trách nhiệm của công dân về cư trú.
Đại biểu tán thành với quy định dự thảo luật là bỏ các quy định riêng về điều kiện đăng ký thường trú tại tất cả các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Các địa phương cần sớm đưa ra giải pháp vừa thực hiện quyền cư trú công dân, vừa bảo đảm nhu cầu thiết yếu cho người dân.
Chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật cho biết, ý kiến đóng góp của đại biểu Quốc hội là cơ sở phục vụ công tác giải trình, tiếp thu, chỉnh lý hoàn thiện dự thảo luật cư trú sửa đổi.
Ủy ban pháp luật sẽ tổng hợp các ý kiến và trình Quốc hội trong kỳ họp tới.